Cho vay vốn đang có những kẽ hở, thiếu sót để tội phạm lợi dụng. Vâng, thủ tục vay tiêu dùng tín chấp nhanh thực ra là khá đơn giản.
Chỉ cần có chứng minh thư, sổ hộ khẩu hay là bảng lương là có thể vay được tiền của ngân hàng.
Và theo như lời khai của các đối tượng trong vụ án nêu trên.
Thì việc xin chứng nhận các loại giấy tờ đó cũng không hề khó.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến việc tội phạm đã lợi dụng kẽ hở để hành động?
Và liệu có thể thu hồi được số tiền đã cho vay hay không?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi ghi nhận sau đây.
Trong vụ án trên, Diệu phụ trách việc làm hồ sơ thủ tục.
Hợp thức hóa bằng những phôi thật, nhưng thông tin trong đó lại không có thật.
Và cơ quan chức năng vẫn đóng dấu xác nhận.
Sau đó Diệu đưa cho Đạt, cán bộ ngân hàng, chuyển đến tổ chức tín dụng thẩm định.
Và cho vay tín chấp tại các ngân hàng thương mại cổ phần.
Về cơ bản thì đối với ví dụ các cái ngân hàng.
Hiện tại thì các đối tượng này chủ yếu là sử dụng mục đích là để mà vay ở các cái làm thẻ là cơ bản.
Và hai nữa là vay tín chấp ở các.
Ngân hàng cổ phần thương mại.
Thế thì bởi vì trong cái giai đoạn hiện nay thì phía ngân hàng ấy thì người ta cũng.
Khoán chỉ tiêu cho vay cho các cán bộ ngân hàng là cũng tương đối là cao.
Nên là cũng có những cái sơ suất trong cái việc là thẩm tra cái hồ sơ trước khi cho vay vốn.
Đấy là cái một trong những cái mà thiếu sót cũng như là sơ hở của ngân hàng.
Các đối tượng nhìn nhận vào đó và các đối tượng đã sử dụng để làm cái giấy tờ giả.
Và thực hiện cái hành vi của mình.
Và khi hồ sơ đã được thẩm định.
Phê duyệt cho vay nhanh qua hàng rào an ninh của tổ chức tín dụng.
Thì các đối tượng thoải mái rút tiền mà không lo đến việc phải trả nợ.
Công tác truy hồi vốn của ngân hàng cũng theo những hồ sơ khống đó biến mất.
Với cái phương thức thủ đoạn này thì rất khó để ngân hàng có thể thu hồi lại vốn.
Bởi vì là khi xác định mà tìm đối tượng thì thực tế là đối tượng không có trên thực tế.
Vì cái tên không có như thực tế.
Ví dụ như trong cái vụ việc này chúng tôi làm đấy thì có cái đối tượng là Đào Mỹ Linh.
Nhưng mà lại giả tên là toàn bộ là Lê Thành Lê Quỳnh Trang.
Để mà làm cái hồ sơ giả ngân hàng tên Lê Quỳnh Trang để mà rút tiền.
Mặc dù là đối tượng ở Hà Nội nhưng mà lại lấy là hộ khẩu thường trú.
Ở xã Nghĩa Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang. Đấy, để mà vay của ngân hàng.
Như vậy thì khi mà đối với các cái khoản vay đó.
Khi mà nó quá hạn mà ngân hàng có muốn tìm hiểu về đối tượng.
Để mà thu hồi nợ thì không thể thu hồi được.
Vì đối tượng Lê.
Quỳnh Trang nó không có trên thực tế.
Cơ quan điều tra chúng tôi thì vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xác định thêm các đối tượng.
Cũng như là có cái sự câu kết của các cái đơn vị chính quyền địa phương.
Cũng như là các cái đơn vị ngoài xã hội hay không. Theo điều 174 Bộ luật hình sự.
theo điều một trăm bảy mươi bốn bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Quy định đối với các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản giá trị trên 500 triệu đồng.
Như các đối tượng trên sẽ bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Hoặc tù trung thân, kèm theo nhiều hình phạt bổ sung khác.
Cơ quan chức năng vẫn khuyến cáo ngân hàng và tổ chức tài chính.
Cần cải tiến hình thức cho vay, kiểm soát mở tài khoản cá nhân.
Thẩm định chặt chẽ hồ sơ, tránh bị đối tượng lợi dụng ẩn danh.
Thay tên đổi họ thông tin cá nhân để chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho doanh nghiệp.